Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Chảo Vằn Phin, sinh năm 1996.
Trú tại xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến hậu quả chết người.
Nạn nhân là ông Lý Dầu Hin, sinh năm 1948, dân tộc Giao, là ông ngoại của Chảo Vàn Phin.
Cùng chú tại xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Theo điều tra, do tranh chấp đất canh tác giữa các thành viên trong gia đình đã dẫn đến xô xát đánh nhau.
Làm ông Lý Dầu Hin bị chết và nhiều người bị thương.
Tại cơ quan điều tra, Phin thừa nhận do bực tức nên đã dùng chiếc cào sắt đánh vào đầu ông Hin.
Làm ông tử vong ngay sau đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bảo Lâm đang tiếp tục điều tra vụ án.